Từ khi trạm thu phí đường quốc lộ 1A đoạn qua xã Triệu Giang, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị đi vào hoạt động.
Nhất là những ngày gần đây khi giá vé qua trạm tăng lên, mỗi ngày nơi đây có hàng trăm lượt xe chạy vào khu dân cư để né tránh trạm.
Gây mất an toàn giao thông và phá hỏng hệ thống giao thông nông thôn.
Đây là hình ảnh những chiếc xe tải và ô tô loại nhỏ đi tắt từ đầu làng Tả Kiên qua Tiền Kiên rồi vòng qua làng Trà Liên Tây.
Ra quốc lộ 1A để né trạm thu phí. Do trạm thu phí nằm ở khoảng giữa các làng này.
Cộng với quãng đường đi vòng chỉ mất thêm chưa đầy 2 km so với đi trên tuyến quốc lộ 1A.
Nên các tài xế không ngần ngại đi vòng né trạm. Điều này gây ra tình trạng mất an toàn giao thông.
Làm hư hỏng hệ thống giao thông của địa phương và làm đảo lộn cuộc sống nhân dân trong vùng.
Nguy hiểm hơn là những đoàn xe này hàng ngày vẫn chạy trên cầu Bến Lội bị xuống cấp.
Tôi thấy là thì ngày đêm là hình như là kéo nhau đi rồi chen chúc nhau qua cầu, thậm chí là gây gổ đánh nhau nữa.
Thì có lẽ là cũng mong rằng là các cấp chính quyền cũng mong sao đó là cũng can thiệp cho nhân dân chúng tôi.
Mấy ngày gần đây thì do cái mức thu phí ở trạm là tăng lên, cho nên hiện tượng xe né trạm không những là xe 4 chỗ.
Mà các loại xe, cả xe tải và xe khách lớn cũng đã đi về đường này với mật độ rất là cao.
Nói chung là dân ở địa bàn Triệu Giang đây, học sinh và giáo viên trường chúng tôi thì hàng ngày là đi làm và đi dạy.
Thì có những hiện tượng là học sinh đã bị té xuống ruộng.
Cầu Bến Lội ở xã Triệu Giang, huyện Triệu Phong được xây dựng cách đây 25 năm nhằm phục vụ việc đi lại sản xuất của bà con.
Và học hành của con em, chỉ đảm bảo lưu thông cho những phương tiện có trọng tải dưới 2,5 tấn.
Tuy nhiên, để né trạm thu phí, nhiều phương tiện có trọng tải gấp 5 lần vẫn vô tư chạy phăng qua cầu.
Không chỉ vậy, tuyến đường bê tông nối giữa các làng của xã được nhà nước đầu tư xây dựng cũng đã xuất hiện những đường nứt.
Nếu mật độ xe nhiều và tải trọng lớn chạy liên tục như hiện nay, chắc chắn sẽ khiến đường mau xuống cấp.
Chưa kể sẽ rất nguy hiểm cho người dân sống hai bên đường vốn quen đi lại, sinh hoạt theo nếp thôn quê, nhất là vào ban đêm.
Với cái lưu lượng như thế này là cái sức cầu Bến Lội xây dựng từ năm 1991 92, cái vốn này do nhân dân đóng góp.
Với cái công trình chất lượng á, là từ nhân dân xây dựng không qua cái kiến trúc giám sát của đơn vị nào.
Do vậy chúng tôi rất sợ rằng nếu mà không có cái sự quan tâm của cấp trên là với cái tính mạng tài sản, đồng thời cái cầu Biện Lội này là sụp đổ bất cứ lúc nào.
Để đảm bảo an toàn giao thông cho người dân.
Và tránh tình trạng xe trốn trạm, cày nát hệ thống giao thông nông thôn.
Thiết nghĩ các cơ quan chức năng ở tỉnh Quảng Trị cần sớm vào cuộc để xử lý quyết liệt.
Dứt điểm tình trạng trên nhằm đem lại cuộc sống yên bình cho người dân.
Đồng thời đảm bảo sự công bằng, tránh thất thu cho nhà đầu tư thi công tuyến quốc lộ 1A.